các học trò trong tỉnh sóc trăng và tỉnh bạc liêu đến nhà ông để đơn ca tài tử và ôn luyện bài bản đã được học